Thưa quý vị, vào ngày mai 22 tháng 4 tại Điện Biên, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền.
Là mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa được mở do quyết định hủy bản án phúc thẩm, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án của Hội đồng thẩm phán của Tòa án Nhân dân tối cao.
Vào ngày 19 tháng 3 vừa qua, vụ án đã có quyết định đưa ra xét xử, song phiên tòa đã phải trì hoãn.
Trước đó, theo kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền là mẹ của nữ sinh viên rau gà ở Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết năm hai nghìn.
Và Vì Thị Thu là vợ của Vì Văn Toán, một trong các hung thủ sát hại nữ sinh giao gà trong các ngày 18 và ngày 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn nhau, một số tình tiết chưa thật sự sáng tỏ.
Và tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được nên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Đối tượng Lê Quang Mỹ trú tại quận Sơn Trà do cần tiền tiêu xài và để trả nợ đã đưa ra thông tin gian dối là mình kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng.
Để nạn nhân tin tưởng đặt mua hàng và chiếm đoạt luôn số tiền đặt hàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một bị hại trú tại tỉnh Bắc Giang có đặt mua của Mỹ 3.550 thùng bia trị giá 680 triệu đồng.
Vào ngày 25 tháng 7, nữ bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn Zalo do Mỹ gửi nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cũng vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo.
Trú tại thị xã Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian theo dõi vào tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ.
Thì lực lượng công an kiểm tra phát hiện và tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 cho đến ngày bị bắt.
Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp, mỗi lần từ 3 triệu đến 50 triệu đồng.
Bằng hình thức trả góp theo ngày với lãi suất cho vay từ 10% đến 35% một tháng.
Đến nay, xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền và thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cũng đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Duy Hoàng.
Tuổi, trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 7 giờ ngày 12 tháng 4, chị Trần Thị Trinh, chú tại huyện Chư Quynh điều khiển xe máy trên quốc lộ 27.
Hướng Đắk Lắc đi Lâm Đồng. Khi đến thôn 2 xã Ea Tiêu thì bị một đối tượng điều khiển xe máy áp sát cướp giật chiếc điện thoại.
Gây án xong, đối tượng nhanh chóng điều khiển xe máy tẩu thoát vào các lô rẫy cà phê của người dân gần đó.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, chỉ 8 giờ tích cực điều tra, Công an huyện Chư Quynh đã xác định được Nguyễn Duy Hoàng.
Là đối tượng gây ra vụ cướp giật nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Sau khi chiếm đoạt được chiếc điện thoại của chị Trinh, Hoàng đã nhanh chóng điều khiển xe máy lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Bán được 9 triệu đồng. Công an huyện Chư Quynh đã thu hồi được chiếc điện thoại và trao trả cho bị hại.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tệ nạn đánh bạc, bắt giữ nhiều đối tượng.
Đã góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Xuân Lộc là địa bàn thưa dân cư, nhiều rừng nên các con bạc thường chọn làm nơi tổ chức sát phạt nhau.
Với quyết tâm không để cờ bạc có đất nương thân, thời gian qua Công an huyện Xuân Lộc đã triệt phá.
Nhiều tụ điểm cờ bạc, tạm giữ hàng chục đối tượng, từng bước đẩy lùi tệ nạn cờ bạc ra khỏi địa bàn.
Qua công tác quản lý địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an xã Xuân Hòa.
Bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu do hai đối tượng Lê Văn Hải.
Cao Thị Hiền cùng chú tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 120 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 25 xe mô tô, 14 điện thoại di động và các dụng cụ sử dụng cho việc đánh bạc. Tôi với chị Hiền thì cũng rủ nhau để ra lắc tài xỉu, một người bỏ ra 5 triệu thì thuê hai người lắc, thì tôi bị bắt vô đây thì.
Thì tôi cũng khuyên những người mà chơi cờ bạc nên bỏ, đừng nên chơi nữa. Mới đây, qua công tác quản lý địa bàn, Công an xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc bắt quả tang 7 đối tượng.
Có tuổi đời từ 24 đến 60 đều ở huyện Xuân Lộc đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đánh bài xì rách.
Tại nhà ông Đỗ Thành Tâm ở ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, thu giữ 10 bộ bài tây 52 lá, một đĩa sành, 3 xe máy và 19 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng. Rồi tụi em chơi, mỗi người em làm cái được hai tua. Rồi em đặt được mấy ván là công an vô bắt. Qua điều tra, các đối tượng phạm tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc, đa số không có nghề nghiệp ổn định. Tỷ lệ đối tượng tái phạm có tiền án tiền sự về tội đánh bạc trong các vụ bắt sòng bạc rất cao. Theo thống kê, từ đầu năm 2024 đến nay, Công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện
Vụ đánh bạc, bắt 49 đối tượng tham gia đánh bạc. Qua điều tra, công an đã ra quyết định khởi tố hình sự 8 vụ với 41 bị can, hiện đang điều tra 8 đối tượng. Tiếp tục tăng cường đẩy mạnh.

Với công an huyện Long Hồ bắt quả tăng nhóm thanh niên gồm 11 nam và 5 nữ.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại căn nhà thuộc khóm 6 thị trấn Long Hồ.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm nhiều bịch ni lông bên trong có chứa chất bột màu xám.
Và tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, các thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Còn tại Quảng Ngãi, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố.
Và bắt nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Cảnh, Lê Đặng Đình Hoàn, Hồ Đăng Trường và Nguyễn Tiến Mạnh.
Về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, Lê Đặng Đình Đoàn lên mạng mua khẩu súng và được các đối tượng trên thay phiên mượn và cất giấu.
Trong một lần mâu thuẫn nhóm thanh niên khác, Nguyễn Tiến Mạnh đã mang súng đến quán karaoke khác bắn thị uy.
Nhưng đã bị nhóm thanh niên kia truy đuổi ngược lại.
Công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương điều tra và làm rõ nhóm đối tượng trên sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường phố.
Công an tp Hà Nội đã phát hiện nhiều thanh niên ra đường mang theo công cụ hỗ trợ.
Thậm chí là cả vũ khí nguy hiểm như súng, đạn với lý do phòng thân.
Hành vi của các đối tượng đã cho thấy tính chất manh động và là hồi chuông cảnh báo về việc sử dụng vũ khí.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật trong thời gian qua.
Clip ghi lại cảnh đối tượng mang theo ma túy bị tổ công tác 141 I5 công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tuy nhiên, không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng chức năng, người này còn có hành vi chống đối và nổ súng.
Ngay sau đó, tổ công tác thu giữ trên tay đối tượng một khẩu súng ngắn bằng kim loại.
Kiểm tra hộp tiếp đạn của súng có 5 viên, ngoài ra còn phát hiện 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh.
Sinh năm 1978 ở phường Tương Mai, Hoàng Mai, Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ súng đạn và ma túy.
Tôi đi thì tôi cầm hai gói ma túy trong người.
Thì một túi, tôi để túi trước, phần trước, túi bò, túi bên phải.
Gói tôi để ở túi quần sau bên phải.
Tôi để khẩu súng trong người cùng con dao găm.
Trên đường đi từ Trần Khát Chân về Bạch Mai thì tôi bị lực lượng 141 kiểm tra.
Các đồng chí sờ thấy túi ma túy, tôi sợ tôi Hùng bỏ chạy.
Vừa lúc tôi bỏ chạy thì rút súng tôi vứt đi.
Bị tóm lại.
Quật khống chế tôi, trong lúc giằng co thì súng bị cướp một viên đạn bắn vào viên.
Chúng tôi mua bên cam 80 triệu.
Chúng tôi không biết tên.
Chúng tôi thấy rằng hầu hết các đối tượng mà có sử dụng vũ khí nóng và tấn công đối với lại lực lượng thực hiện thực thi công vụ.
Thì nó sẽ liên quan đến những cái tội phạm được xác định là rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Cái thứ hai nữa là cũng có thể đánh giá là tính khí của nhóm những cái đối tượng này.
Là những cái đối tượng mà có tiền án tiền sự hoặc là có nghề nghiệp không ổn định hoặc tham gia vào các cái tệ nạn ở trong xã hội.
Cho vậy mà nó sẽ dẫn đến những cái tình huống.
Mà các đối tượng là sẽ tấn công lại đối lại lực lượng cán bộ chiến sĩ, mà hầu hết là liên quan đến những loại tội danh rất là nguy hiểm.
Thời gian vừa qua cũng xuất hiện nhiều vụ việc mà các đối tượng vi phạm pháp luật.
Sử dụng vũ khí nóng là súng để đe dọa và tiến hành các hành vi phạm tội.
Đáng chú ý là tình trạng các nhóm đối tượng, nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí tự chế như dao, kiếm, mã tấu.
Để đâm chém giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Một trong những biện pháp mà chúng tôi cho rằng để có thể tăng cường thêm về các hoạt động phòng ngừa về tội phạm.
Thì vẫn là xuất phát từ cái nhận thức của quần chúng nhân dân, đặc biệt là trong các hoạt động về công tác xã hội.
Vấn đề thứ hai nữa là các đơn vị chuyên môn sẽ phải tăng cường các hoạt động tuần tra và kiểm soát, rà soát các di biến động.
Rồi là chúng ta có những cái cách thức để tiến hành quản lý về con người, phát hiện ra các hành vi phạm tội và tiến hành kịp thời xử lý.
Hiện nay, Bộ Công an vừa hoàn tất dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Tới đây, nếu luật được thông qua đưa vào cuộc sống sẽ là hành lang pháp lý vững chắc trong công tác quản lý nhà nước.
Vào phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về lĩnh vực này.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền vừa bị công an tỉnh Cà Mau triệt phá và phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia.
Tại khu đất chống thuộc khu vực ấp Rạch Bào, xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, có 5 đối tượng bị bắt quả tang.
Có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tại sân 4 con gà đá độ, hai cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, 5 điện thoại di động.
Và thu giữ hơn 13 triệu đồng tiền mặt cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nhiều tuần nay thời tiết ở nhiều địa phương ở Khánh Hòa đang trong thời điểm nắng nóng kéo dài.
Nguy cơ xảy ra các đám cháy cỏ cháy rừng ở mức rất cao.
Đặc biệt là với địa bàn miền núi, thói quen đốt nương làm rẫy của một bộ phận người dân đã khiến cho nguy cơ cháy rừng tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Và trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và công an các địa phương trong tỉnh.
Đã chủ động phối hợp với lực lượng kiểm lâm, các đơn vị chủ rừng tăng cường các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức của người dân nhằm hạn chế các nguy cơ cháy rừng xảy ra.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn huyện Khánh Vĩnh, một trong những địa phương có diện tích rừng lớn nhất trên địa bàn tỉnh.
Ngày 6 tháng 4, tại khu vực rừng trồng thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm sản Khánh Hòa.
Ở xã Khánh Thượng, huyện Khánh Vĩnh xảy ra vụ cháy cỏ bụi.
Rất may, công ty đã huy động lực lượng dập tắt đám cháy kịp thời nên không gây cháy lan vào khu vực rừng trồng.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy xảy ra tại khu vực rừng trồng giáp danh giữa xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh.
Và xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh cũng trong ngày 6 tháng 4.
Hàng trăm người đã được huyện Khánh Vĩnh huy động để đến hỗ trợ chữa cháy.
Vụ cháy đã gây thiệt hại hàng chục hectare cây trồng của người dân.
Trưa thứ Bảy là lúc 1 giờ là đài sẽ báo là cháy với khu 16.
Em là người dân, là nghe đài báo rồi thì cũng xuống chữa lửa.
Công an huyện Vĩnh với bộ đội phòng cháy chữa cháy.
Công an xã là toàn xã, xã nào cũng có.
Xuống đây để chữa lửa với khu 16 đây.
Lửa nó nhiều lắm, lửa nó nhiều mà gió ghê lắm.
Gió gì đây nè, với lửa nó nóng gió sổ lắm.
Vừa nóng mà vừa gió đây nó lửa nó.
Cháy nhanh lắm, rét mía này nó cháy dữ sợ lắm.
Thời gian qua, do nắng nóng kéo dài trên diện rộng.
Đã làm các thảm thực vật tại các cánh rừng rơi vào tình trạng chết khô.
Chỉ cần một tàn lửa nhỏ là có thể gây cháy bất cứ lúc nào.
Bên cạnh điều kiện khắc nghiệt của thời tiết.
Thì thói quen đốt nương làm rẫy, đốt thực bì của một bộ phận người dân.
Là yếu tố khiến nguy cơ cháy rừng càng trở nên phức tạp.
Để chủ động phòng chống cháy rừng từ đầu năm.
Công an huyện phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Khánh Vĩnh.
Đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ban hành kế hoạch phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chủ động phối hợp với lực lượng kiểm lâm và các đơn vị chủ rừng.
Triển khai các biện pháp cũng như phương án phòng cháy chữa cháy cần thiết ngay từ đầu mùa khô.
Trong đó tập trung kiểm tra hiện trạng các cánh rừng.
Giả soát lại các khu vực có nguy cơ cháy cao.
Từ đó tổ chức lực lượng thường trực canh gác tại các tháp canh trong những ngày cao điểm.
Từ đầu năm đến nay thì tình hình nắng nóng gay gắt hơn mọi năm.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện.
Công an huyện cũng đã ban hành văn bản chỉ đạo về tăng cường công tác phòng cháy cháy rừng.
Và qua đó thì công an huyện cũng đã phối hợp với hạt kiểm lâm.
Các đơn vị chủ rừng nhà nước và Ủy ban nhân các xã thị trấn tổ chức công tác tuyên truyền phòng cháy rừng đến người dân.
Cũng như đơn vị có diện tích rừng, đồng thời cũng yêu cầu các đơn vị chủ rừng.
Cũng như Ủy ban các xã thị trấn kiểm tra lại các phương án phòng cháy cháy rừng.
Và chuẩn bị lực lượng, phương tiện để kịp thời chữa cháy rừng khi có cháy rừng xảy ra.
Phân công cho các cái đội là trực phòng cháy khi có mùa nắng xảy ra là phải cháy trực trên các cái chốt điểm.
Và có khi đi thì phải có mang theo bình chữa cháy mình rồi ống dòm để mà quan sát.
khi có phát triển rừng
Hiện lửa thì báo ngay về cho công ty để mà phối hợp với ủy ban xã.
Và kiểm lâm địa bàn để mà thực hiện chữa cháy khi có tình huống xảy ra.
Thì hiện nay là có một cái chòi canh lửa là kiên cố nằm ở trên cái số 46, đó là điểm cao.
Để mà quan sát tất cả trên địa bàn khu vực và các cái điểm mà có nguy cơ cháy.
Là lực lượng của công ty là đều cũng đóng chốt ngay các cái điểm đó để mà.
Mà trực phòng cháy chữa cháy.
Cái ranh cản lửa thì năm 2024 thì về công ty là trên tất cả những cái điểm mà dễ xảy ra cháy.
Là làm 24 26 km. Đó, ngay từ đầu năm là tiến hành qua Tết là cho làm được ngay.
Để mà mùa nắng là phải sử dụng các cái đường tranh này để mà khống chế vấn đề mà lửa lan.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết, tình trạng nắng nóng dự báo sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Nguy cơ cháy rừng vẫn rất cao.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương và đơn vị chủ rừng thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Việc chấp hành nghiêm các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy rừng.
Chính là yếu tố tiên quyết góp phần bảo vệ những cánh rừng.
Bảo vệ lá phổi xanh của chúng ta tránh khỏi những thiệt hại đáng tiếc do cháy gây ra.
Thưa quý vị, những năm gần đây, lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài ngày một tăng cao.
Thực tế này đã dẫn đến gia tăng tình trạng xe cá nhân, xe hợp đồng dừng đỗ đón trả khách.
Trái quy định gây lộn xộn mất an ninh trật tự khu vực trong và ngoài sân bay.
Để đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự, phục vụ nhu cầu đi lại.
Nhất là trong dịp cao điểm nghỉ lễ sắp tới, thì các lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội.
Đang thực hiện kế hoạch phối hợp kiểm tra, kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm.
Xe hợp đồng không có hợp đồng vận chuyển của từng chuyến đi hoặc thiếu các chi tiết.
Như điểm đi điểm đến là một trong những lỗi vi phạm phổ biến.
Nhiều vi phạm thường gặp khác như xe không có phủ hiệu, không có giấy phép kinh doanh.
Hoặc lái xe không có thẻ nhận dạng theo quy định.
Nếu mà anh được cấp rồi mà anh không sử dụng thì chúng tôi xử lý anh.
Còn nếu mà anh chưa được cấp thì chúng tôi sẽ xử lý đơn vị kinh doanh vận tải.
Là hành vi không cấp thẻ nhận dạng cho lái xe. Đấy, tôi nói rõ cho anh như thế.
Và cái thứ hai là xe của anh đang vi phạm về điều kiện niêm yết.
xe của anh không liêm yết cụm từ xe hợp đồng trên kính phía trước và phía sau theo quy định
Qua thời gian mưa gió thì cái tem đấy nó sẽ bị bong, đúng không?
Thì người ta làm sạch cho em thì bây giờ em về em sẽ lên hợp tác xã bổ sung ngay.
Một là không có hợp đồng này, hai là vi phạm về xe thì không niêm yết tem hợp đồng.
Và có trường hợp thì là gần xe là không có kinh doanh vận tải, là xe biển trắng.
Nhưng mà vẫn cố tình để vào vi phạm chở khách.
Cũng theo đồn cảnh sát sân bay quốc tế Nội Bài thì hiện nay trong khu vực này.
Vẫn còn một số đối tượng cò mồi hàng ngày lén lút trèo kéo hành khách đi xe.
Do vậy, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần thận trọng trong lựa chọn phương tiện.
Để tránh bị chặt chém hoặc thuê phải các xe không đủ điều kiện kinh doanh vận tải.
Thực hiện kế hoạch 368 của thanh tra Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố như an ninh hàng không.
Thì sắp tới chúng tôi tiếp tục tăng cường, duy trì và xử lý nghiêm những cái trường hợp.
Đặc biệt là những cái trường hợp dừng đỗ ở ngoài tuyến đường Võ Nguyên Giáp, cổng khu T1, T2.
Và tiếp tục tăng cường kiểm tra về các quy định về điều kiện kinh doanh vận tải trong khu sân đỗ.
Đặc biệt là về xe hành khách, xe chở người.
Kể từ đầu năm đến nay, các lực lượng đã phối hợp xử lý gần 100 trường hợp vi phạm.
Về thể lệ vận tải trong khu vực bãi đỗ, phạt tiền trên 400 triệu đồng.
Và những vi phạm công khai như thế này cũng đang ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực sân bay Nội Bài.